Thông tin từ Sở Giáo dục và Đào tạo Tp Hcm cho biết, học sinh các trường từ mầm non tiểu học.
Trung học cơ sở và trung học phổ thông trên địa bàn thành phố sẽ nghỉ Tết Nguyên đán Mậu Tuất năm 2000.
Tối đa không quá 16 ngày.
Theo đó, học sinh tại thành phố Hồ Chí Minh sẽ được nghỉ Tết Mậu Tuất từ ngày 12 tháng 2 năm 2018.
Tức ngày 27 Tết, đến hết ngày 25 tháng 2 năm 2018, tức mùng 10 tháng Giêng.
Như vậy, tổng số ngày nghỉ Tết của các em là 14 ngày.
Tuy nhiên, do trước đó là hai ngày thứ bảy và chủ nhật.
Nên đối với những trường hợp dạy học 5 ngày một tuần, không tổ chức dạy học thứ bảy.
Học sinh sẽ được nghỉ tối đa 16 ngày.
Riêng đối với những trường tổ chức dạy học vào thứ bảy, học sinh sẽ được nghỉ Tết Nguyên đán 15 ngày.
Trước đó, dịp Tết Nguyên đán năm 2017, học sinh tp Hcm cũng được nghỉ 16 ngày.